Công an phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đang tiến hành điều tra.
Truy bắt đối tượng trộm cắp xe máy và bên trong cốp xe được cho là có chứa 300 triệu đồng tiền mặt.
Và một cuốn sổ tiết kiệm trị giá 2,7 tỷ đồng.
Sự việc xảy ra tại một cửa hàng sữa trên quốc lộ 14 vào chiều ngày 13 tháng 5.
Và được camera an ninh ghi lại toàn bộ.
Trước đó vào chiều ngày 13 tháng 5, chị Cao Thị Thúy, chú tại huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Đi ra ngân hàng để rút tiền.
Sau khi rút 300 triệu đồng, chị Thúy bỏ vào cốp xe máy.
Trên đường đi về, chị Thúy đến một cửa hàng sữa trên đường quốc lộ 14, phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài.
Để mua sữa nên đã dựng xe bên ngoài vỉa hè để vào cửa hàng.
Khi vừa vào cửa hàng và nhìn ra ngoài thì tá hỏa thấy có một thanh niên chạy xe của mình đi mất.
Trích xuất camera của cửa hàng thì chị Thúy phát hiện có hai đối tượng đi cùng một chiếc xe máy.
Dừng lại trước cửa hàng.
Sau đó đối tượng xuống xe và nhanh chóng tiếp cận chiếc xe máy của chị Thúy rồi bẻ khóa chiếc xe.
Một đối tượng đứng cảnh giới.
Chỉ khoảng 10 giây, đối tượng đã phá khóa thành công và lên xe tẩu thoát cùng với đồng bọn.
Mọi người trong cửa hàng nhanh chóng chạy ra nhưng đã không kịp.
Ngay sau đó chị Thúy liền trình báo với cơ quan công an.
Theo chị Thúy, ngoài số tiền 300 triệu đồng, trong cốp xe của chị còn có một quyển sổ tiết kiệm 2,7 tỷ đồng.
Và hiện vụ việc đang được công an phường Tiến Thành phối hợp với công an thành phố Đồng Xoài điều tra làm rõ.